Trong 2 ngày là ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 1 năm 2019, Bộ Công an tổ chức Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74.
Đây là hội nghị có ý nghĩa rất quan trọng, không chỉ đánh giá các mặt công tác công an trong năm 2000.
Mà còn nhìn lại kết quả trên các mặt công tác của lực lượng công an từ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đến nay.
Thảo luận thống nhất phương hướng, nhiệm vụ cho năm 2019 và cả những năm tiếp theo.
Đến dự có Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng ban tổ chức Trung ương, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng cùng đại diện các bộ, ban, ngành trung ương và địa phương.
Nhìn lại năm 2018 và nửa nhiệm kỳ qua, lực lượng công an nhân dân đã thực hiện tốt vai trò nòng cốt trong giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đóng góp rất quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đối ngoại của đất nước, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Trong bối cảnh tình hình khủng bố, phá hoại, xung đột sắc tộc, dân tộc, tôn giáo, tranh giành quyền lực, đảo chính.
Chiến tranh cục bộ diễn ra phức tạp ở nhiều nơi trên thế giới, đất nước ta vẫn giữ vững được ổn định chính trị, an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, được cộng đồng quốc tế đánh giá là đất nước thanh bình, là điểm đến an toàn của bạn bè quốc tế.
Lực lượng công an đã tích cực triển khai thực hiện việc đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Gắn với tăng cường xây dựng Đảng, xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp theo các nghị quyết số 04, 18 và 26 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Vị thế của lực lượng công an trong khu vực và quốc tế được nâng cao thông qua những nỗ lực tăng cường, mở rộng hợp tác quốc tế.
Đặc biệt đã triển khai có hiệu quả cơ chế đối thoại an ninh với nhiều đối tác quan trọng, góp phần xây dựng và tăng cường tin cậy chính trị.
Công an Việt Nam có vai trò ngày càng quan trọng trong giải quyết các vấn đề quốc tế về đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tham gia sâu rộng, có hiệu quả và thực chất hơn vào các cơ chế hợp tác an ninh khu vực và toàn cầu.
Tạo được thế trận mới, vững chắc, đóng góp có hiệu quả trong thực hiện đường lối, chính sách đối ngoại của Đảng, Nhà nước ta.
Xây dựng môi trường hòa bình, ổn định ở khu vực và quốc tế.